Ngày 17 tháng 7, lực lượng chức năng quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn phong tỏa hiện trường, tiếp tục dập lửa trong vụ cháy quán cơm xảy ra trên đường Phạm Văn Bạch.
Thông tin ban đầu khoảng 10 giờ 30 phút cùng ngày, người dân sống cạnh quán cơm nghe tiếng nổ lớn.
Ngọn lửa sau đó bùng lên dữ dội, lúc này chủ quán cơm tháo chạy ra ngoài kêu cứu.
Người dân xung quanh nhanh chóng tiếp cận hiện trường tham gia cứu hộ.
Khẩn trương di dời 5 bình ga ra ngoài. Tuy nhiên, người đàn ông chủ nhà vẫn mắc kẹt bên trong.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Tân Bình sử dụng phương tiện chuyên dụng tiếp cận từ nhiều hướng.
Sau đó phá tường đưa người mắc kẹt ra ngoài trong tình trạng ngạt khí, nguy kịch.
Đám cháy nhanh chóng được khống chế ngay sau đó.
Vị trí điểm hỏa được xác định ở khu vực tủ để bình ga.
Theo nhận định ban đầu, nguyên nhân có thể là do rò rỉ khí ga gây nổ.